Một thông tin mà chúng tôi vừa nhận được, thưa quý vị, vào ngày hôm nay mùng 2 tháng 4 năm 2000.
Trung tướng Tô Ân Sô, người phát ngôn Bộ Công an cho biết, Bộ Công an xác định cho đến thời điểm hiện nay.
Thì ông Dương Công Minh, Chủ tịch Ngân hàng Sacombank không nằm trong danh sách chú ý xuất nhập cảnh.
Hoặc cấm xuất cảnh. Bộ Công an bác bỏ mọi thông tin sai sự thật nhằm phá hoại, gây ảnh hưởng tiêu cực.
Đến hoạt động bình thường của hệ thống tài chính ngân hàng. Mọi hành vi đưa tin sai sự thật sẽ bị phát hiện.
Xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Tĩnh vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và lệnh bắt tạm giam.
Bốn tháng đối với Phạm Gia Thành, sinh năm 1993, trú tại xã Nam Điền, huyện Thạch Hà, là nhà báo thuộc tạp chí.
Bầu Trời Rộng Mở và Đặng Hải Nam sinh năm 1981, trú tại phường Nam Hà, thành phố Hà Tĩnh, là phóng viên.
Tạp chí Doanh nghiệp về tội cưỡng đoạt tài sản.
Trước đó vào ngày 27 tháng 3, lực lượng công an đã phát hiện bắt người phạm tội quả tang khi cả hai đối tượng trên.
Đang có hành vi lợi dụng hoạt động báo chí cưỡng đoạt tài sản của một doanh nghiệp với số tiền 10 triệu đồng.
Tại thị trấn Hương Khê, huyện Hương Khê. Bằng thủ đoạn lợi dụng hoạt động báo chí để tìm hiểu những vấn đề.
Mà Thành và Nam cho là sai phạm của các cơ quan tổ chức cá nhân trên địa bàn tỉnh Hà Tĩnh.
Sau đó sẽ liên lạc phản ánh những vấn đề đó với những cơ quan, tổ chức, cá nhân có liên quan.
Nhằm mục đích gây sức ép, đe dọa sẽ viết bài đăng báo hoặc phản ánh lên cơ quan chức năng để thanh tra kiểm tra.
Từ khoảng tháng 12 năm 2023 đến ngày 27 tháng 3 năm 2024, Thành và Nam đã chiếm đoạt gần 100 triệu đồng.
Của 6 cá nhân là các đơn vị đang thi công công trình trên địa bàn tỉnh Hà Tĩnh.
Hiện nay để mở rộng điều tra, những cơ quan tổ chức cá nhân nào là nạn nhân liên hệ với phòng cảnh sát.
Hình sự công an tỉnh Hà Tĩnh, địa chỉ số 268 đường Nguyễn Huy Tự, phường Nguyễn Du, thành phố Hà Tĩnh.
Tỉnh Hà Tĩnh hoặc điều tra viên Đậu Viết Dũng, số điện thoại.
Một đường dây vận chuyển mua bán trái phép chất ma túy liên tỉnh đã bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy công an tỉnh Hà Giang phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ của Bộ Công an vừa triệt phá.
Bắt giữ thành công, thu giữ vật chứng là 6 bánh heroin.
Vào lúc 3 giờ ngày 17 tháng 3 năm 2024 tại khu vực bến xe khách thành phố Hà Giang.
Các lực lượng tiến hành bắt quả tang đối tượng Giang Xeo Dình, sinh năm 1997, trú tại xã Mường Lý.
Huyện Mường Lát, tỉnh Thanh Hóa, đang vận chuyển 6 bánh heroin khi vừa xuống xe khách tuyến Hà Nội Hà Giang.
Dình khai nhận vận chuyển thuê từ huyện Mường Lát đến Hà Giang để giao cho một người khác.
Qua cân tịnh thì 6 bánh heroin có tổng trọng lượng là hơn 2,1 kg.
Mở rộng điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra tiến hành bắt giữ thêm.
Ba đối tượng là Vư Su, quốc tịch Lào, Mùa A Chay, trú tại huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La.
Và Sùng Dũng Xính, chú tại xã Niêm Tòng, huyện Mèo Vạc của tỉnh Hà Giang.
Tại cơ quan công an, các đối tượng đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Vụ án đang tiếp tục được điều tra làm rõ.
Công an huyện Diễn Châu, Nghệ An vừa phá chuyên án bắt 13 đối tượng.
Trong đường dây đánh bạc bằng hình thức ghi lô đề, thu giữ nhiều tăng vật liên quan.
Tiến hành khám xét khẩn cấp 13 địa điểm, bắt giữ đối tượng cầm đầu là Lê Đức Dũng.
Sinh năm 1979, trú tại xã Diễn Yên, huyện Diễn Châu và 12 đối tượng là đại lý cấp dưới của Dũng.
Cùng chú tại xã Diễn Yên, huyện Diễn Châu.
Đường dây này hoạt động rất tinh vi kín kẽ, có sự phân công nhiệm vụ rõ ràng.
Không giao dịch trực tiếp mà sử dụng mạng internet và các ứng dụng Facebook.
Zalo, Viber nhắn tin để chuyển bảng mua bán lô đề.
Ngoài ra, các đối tượng còn sử dụng sim rác, tài khoản không chính chủ để giao dịch.
Và dùng nhiều thủ đoạn nhằm đối phó sự phát hiện của lực lượng chức năng.
Cơ quan công an xác định số tiền đánh bạc mỗi ngày của các đối tượng từ 500 triệu đến hơn 1 tỷ đồng.
Riêng số tiền đánh bạc ngày 31 tháng 3 năm nay là 1 tỷ đồng.
Lực lượng chức năng đã thu giữ 35 điện thoại di động và nhiều tài liệu sổ sách liên quan đến hoạt động ghi lô đề.
Tòa án Nhân dân tỉnh Vĩnh Long đã mở phiên tòa hình sự xét xử.
Sơ thẩm ba bị cáo gồm Nguyễn Trung Hiếu sinh năm 1989, Nguyễn Văn Đạt sinh năm 1989.
Và Bùi Hoàng Thắng sinh năm 1988, cùng chú tại huyện Trà Ôn về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Theo cáo trạng, vào khoảng đầu năm 2023, bị cáo Hiếu đã mua ma túy của nhiều người về sử dụng và bán lại kiếm lời.
Đến ngày 21 tháng 4 năm 2023, Hiếu tiếp tục mua 50 gram ma túy với số tiền 20 triệu đồng của một thanh niên.
Ở thị xã Bình Minh về bán lại cho các con nghiện.
Thì bị lực lượng công an phát hiện bắt quả tang.
Được biết, trong khoảng thời gian Hiếu bán ma túy cho các con nghiện.
Thì được bị cáo Đạt Thắng giúp sức thực hiện trót lọt nhiều vụ mua bán trái phép chất ma túy.
Và mỗi lần giao dịch thành công, bị cáo Hiếu trả cho bị cáo Đạt và Thắng tiền hoa hồng từ 100 đến 400 ngàn đồng.
Số ma túy mà lực lượng công an thu giữ khi bắt người phạm tội quả tang và khám xét nơi ở của Hiếu là 57,6 gram loại metafetamin.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Nguyễn Trung Hiếu 18 năm tù, Nguyễn Văn Đạt 16 năm tù.
Bùi Hoàng Thắng 15 năm tù cùng về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Chuyển sang một thông tin khác.
Ngày hôm nay thì rông lốc kèm theo mưa đá đã xảy ra trên địa bàn 6 huyện của tỉnh Cao Bằng.
Gây tốc mái trên 570 nhà ở của người dân.
Theo đó thì tại các xã huyện Bảo Lạc, Bảo Lâm, Nguyên Bình, Trùng Khánh, Hạ Lang.
Huyện Quảng Hòa đã xảy ra hiện tượng rông lốc, mưa đá kéo dài khoảng từ 1 đến 2 giờ.
Tuy không gây thiệt hại về người nhưng đã làm 576 nhà ở bị tốc mái.
Trên 133 hectare hoa màu gồm diện tích trồng cây ngô, cây thuốc lá bị gãy đổ.
Bà Ma Thị Huyền Linh, Chánh Văn phòng Thường trực Ban Chỉ huy Phòng thủ dân sự.
Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Cao Bằng cho biết.
Ngay khi nhận được tin báo, Ủy ban Nhân dân, Ban Chỉ huy phòng thủ dân sự.
Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn các huyện đã xảy ra thiên tai.
Tích cực chỉ đạo công tác kiểm tra, thống kê thiệt hại.
Vận động các gia đình sửa chữa nhà ở, sớm ổn định cuộc sống.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an thành phố Hải Phòng phối hợp với đội kiểm soát hải quan.
Cục Hải quan Hải Phòng, Cục Điều tra chống buôn lậu, Tổng cục Hải quan, Cảnh sát biển.
Vừa phát hiện và bắt giữ gần 1,6 tấn ngà voi nhập lậu trái phép.
Qua cảng quốc tế Lạch Tray, huyện thành phố Hải Phòng.
Lực lượng chức năng đã tiến hành kiểm tra container số hiệu MRSU.
Nhập cảnh tại cảng quốc tế Lạch Huyện, thành phố Hải Phòng và phát hiện 1,58 tấn ngà voi.
Cùng số lượng lớn sừng động vật các loại.
Số ngà voi trên đã được các đối tượng sơn đen và cắt thành từng khúc nhỏ.
Giấu trong nhiều bao tải có chứa sừng động vật.
Lô ngà voi vừa bị bắt giữ thuộc phụ lục 1 của Công ước CITES.
Nhằm nằm trong danh mục hàng cấm nhập khẩu.
Các đơn vị chức năng đã ra quyết định tạm giữ, niêm phong toàn bộ số tang vật trên.
Và đưa về kho tang vật để tiếp tục điều tra, làm rõ, xử lý theo quy định của pháp luật.
Trung tâm Giám sát An toàn không gian mạng quốc gia NCSC trực thuộc Cục An toàn thông tin.
Bộ Thông tin và Truyền thông vừa đưa ra cảnh báo về việc xuất hiện tên miền.
Policeonline.club, trang web giả mạo website của NCSC, đăng quảng cáo hỗ trợ lấy lại tiền bị lừa đảo.
Với tỷ lệ thành công 99,9%, khiến các nạn nhân tiếp tục dính bẫy lừa.
Trong tháng 3 năm nay, hệ thống cảnh báo khônggianmang.vn của đơn vị này đã ghi nhận 320 phản ánh.
Của người dùng về các trường hợp lừa đảo trên không gian mạng Việt Nam.
Trong đó, đáng chú ý.
Tên miền policeonline.club, trang web giả mạo website của NCSC, đã đăng tải những thông tin quảng cáo.
Về khả năng hỗ trợ nạn nhân lấy lại tiền bị lừa đảo, với tỷ lệ thành công lên tới 99.
Cục An toàn thông tin khuyến nghị người dân cần cẩn trọng, nâng cao cảnh giác.
Và tuyệt đối không truy cập vào website giả mạo để tránh bị lừa đảo.
Chiêu trò lừa đảo hỗ trợ lấy lại tiền lừa đảo hiện đang biến hóa dưới nhiều dạng thức khác nhau.
Do đó người dân nói chung, nhất là những người từng bị lừa đảo tài chính.
Cần cẩn trọng, không nên tin tưởng vào các website, hội nhóm trên mạng xã hội.
Liên tục chạy quảng cáo mời chào có thể lấy lại tiền đã mất.
Trường hợp cần hỗ trợ về an toàn thông tin.
Người dân truy cập vào trang web khônggianmạng.vn.
Hoặc các kênh Facebook facebook.com/govsoc.
facebook.com/cổngkhônggianmạngquốcgia.
TikTok tiktok.com/a_cổng kgmqg.
Hoặc YouTube, youtube com.
Gạch chéo a còng cổng KGMQG của trung tâm.
Thời gian gần đây, Công an thành phố Hà Nội cho biết.
Có một trường hợp phụ huynh đã bị lừa đảo chiếm đoạt 2,8 tỷ đồng.
Khi nghiên cứu tìm hiểu các khóa tu mùa hè cho con trên mạng.
Hiện chỉ 2 tháng nữa là kết thúc năm học.
Cũng là khoảng thời gian các bậc cha mẹ bắt đầu rục rịch đi tìm các khóa học hè cho con em mình.
Trước chiêu trò lừa đảo mới, các cơ quan chức năng cũng đã phát đi cảnh báo.
Khuyến cáo người dân cần cẩn trọng khi tìm hiểu các thông tin về các khóa học.
Trên các trang mạng xã hội để tránh bị lừa đảo.
Nhân của vụ việc cho biết chị có kết nối với tài khoản Facebook.
Tu sinh mùa hè để đăng ký cho con.
Sau đó một người xưng là trưởng ban tu sinh đã đưa nạn nhân vào nhóm Telegram.
Và yêu cầu mua vật phẩm phong thủy của nhà tài trợ cho khóa tu.
Khẳng định sau đó sẽ được hoàn tiền lại ngay.
Với thủ đoạn này, chỉ trong vòng 2 ngày, nạn nhân đã bị các đối tượng chiếm đoạt 2,8 tỷ đồng.
Theo các chuyên gia an ninh mạng, đây là chiêu thức được thiết kế nhằm vào đối tượng là các bậc phụ huynh.
Khác với các chiêu trò trước đây, khi các đối tượng tìm cách liên hệ với nạn nhân để giăng bẫy.
Thì ở đây, người dùng lại là người chủ động tìm đến qua các quảng cáo trên mạng. Chính vì cái việc là nạn nhân lại là người chủ động đi tìm kiếm nên khi họ bị dẫn dụ vào những cái trang liên quan đến mạo danh lừa đảo thì họ sẽ tin tưởng hơn, vì rõ ràng là họ chủ động tìm kiếm thông tin. Thì tôi nghĩ đấy cũng là một trong cái cách thức nó khác biệt và nó dẫn đến là người nạn nhân sẽ không nghĩ rằng là mình đang bị lừa bởi vì mình là người chủ.
Trước. Nhưng thực tế là những cái trang thông tin đã được chèn vào kết quả tìm kiếm và nó sẽ dẫn dụ nạn nhân. Trong thời điểm này, nhu cầu tìm các khóa học ngắn hạn, khóa học hè hay khóa học kỹ năng cho trẻ em đang dần tăng cao.
Những kẻ lừa đảo đã lợi dụng tâm lý và nhu cầu của phụ huynh để thiết kế ra những khóa học đặc sắc.
chạy quảng cáo rầm rộ trên mạng
Rộ trên các mạng xã hội như Facebook, Zalo, Telegram nhằm dụ dỗ, thao túng tâm lý để chiếm đoạt tài sản.
Theo đó, các đối tượng thường sẽ tiến hành theo các bước.
Các kẻ lừa đảo thường sử dụng các trang mạng xã hội để quảng cáo rầm rộ những khóa học ngắn hạn và những học phí hấp dẫn.
Tiếp theo đó là sử dụng các thông tin lừa đảo.
Các đối tượng có thể sử dụng thông tin giả mạo về các tổ chức khoa học.
Bao gồm cả giả danh các tổ chức giáo dục hoặc là trường học đã được biết đến để tạo độ uy tín, tin cậy và tăng tính thuyết phục.
Và thứ ba đó là kết hợp với những trang thông tin giả mạo.
Những đối tượng lừa đảo còn sử dụng các kỹ thuật xã hội như là tạo ra các nhóm cộng đồng.
Các hội nhóm trên mạng xã hội giả mạo hoặc sử dụng các bài đăng giả mạo trên mạng xã hội.
Sau khi tạo được niềm tin, các đối tượng sẽ thu hút nạn nhân thông qua các ưu đãi đặc biệt như giảm học phí, phần thưởng hấp dẫn.
Đồng thời để nhanh chóng rụ rỗ nạn nhân vào bẫy, các đối tượng thường đặt áp lực thời gian, tạo ra cơ hội cần phải hành động ngay lập tức.
Khi các phụ huynh đã đăng ký khóa học, kẻ lừa đảo sẽ sử dụng một số chiêu thức để chiếm đoạt tài sản.
Như yêu cầu thanh toán trước và sau đó biến mất hoặc yêu cầu mua vật phẩm ảo cho các nhà tài trợ.
Vì vậy các phụ huynh phải luôn cẩn trọng và tỉnh táo khi tìm kiếm khóa học hè cho con.
Thứ nhất đó là hãy nghiên cứu kỹ lưỡng trước khi quyết định.
Đừng quyết định ngay lập tức dựa trên thông tin mà bạn đọc được trên mạng hay là nghe từ người khác.
Thứ hai đó là kiểm tra sự uy tín của tổ chức, tìm hiểu về lịch sử hoạt động và danh tiếng của tổ chức hoặc cá nhân nào đó.
Thứ ba đó là liên hệ trực tiếp và đặt câu hỏi.
Chúng ta thì đừng ngần ngại liên hệ trực tiếp với tổ chức hoặc cá nhân cung cấp khóa học để đặt ra câu hỏi.
Và yêu cầu thông tin chi tiết về chương trình, giáo viên, cơ sở vật chất và các chính sách liên quan.
Các bậc phụ huynh cần kiểm tra và xác minh thông tin từ các nguồn đáng tin cậy trước khi đưa ra quyết định.
Cũng như không nên để bị áp đặt bởi áp lực thời gian hay cam kết hấp dẫn mà không được hỗ trợ bằng minh chứng cụ thể.
Đặc biệt, hãy luôn cảnh giác với các ưu đãi quá hấp dẫn.
Bên cạnh đó, cần thường xuyên theo dõi, cập nhật thông tin tội phạm để phòng ngừa.
Khi phát hiện các trường hợp có dấu hiệu lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cần báo ngay cho cơ quan công an nơi gần nhất để giải quyết vụ việc theo quy định.